Một tin vui với những ai quan tâm đến giải đua công thức 1. Mới đây, trang chủ F1 đã có thông báo về việc lịch thi đấu 8 chặng đầu tiên của mùa giải 2020 sẽ được bắt đầu tại Áo vào ngày 3 tháng 7 tới.
Và điều này đang mở ra cơ hội tổ chức chặng đua ở thủ đô Hà Nội sau khi dịch Covid-19 đã được kiểm soát.
Hai chặng đầu tiên sẽ diễn ra ở đường đua Red Bull Ring, Áo từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 7 và ngày 10 đến ngày 12 tháng 7.
Các chặng tiếp theo lần lượt được tổ chức ở Hungary, Anh, Tây Ban Nha, Bỉ và Italia.
Theo Chủ tịch kiêm Giám đốc điều hành F1 Chad Kerry, các chặng đua mở đầu mùa giải 2020 sẽ không có khán giả.
Tuy nhiên, nếu tình hình cho phép, người hâm mộ sẽ được tới cổ vũ trực tiếp tại đường đua một cách an toàn.
bàn tổ chức f một kỳ vọng có tổ chức đưa vào đường đua
Tổng cộng từ 15 đến 18 chặng đua diễn ra khi kết thúc mùa giải vào tháng 12.
Điều này sẽ mở ra cơ hội tổ chức chặng đua F1 tại Hà Nội và các địa điểm châu Á bởi tình hình dịch bệnh đang được kiểm soát.